Gian cảnh cướp gần 1 tỷ đồng, nhóm 6 đối tượng vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk ban hành cáo trạng truy tố.
Theo cáo trạng, do bị nợ xấu không vay được tiền từ ngân hàng nên chị Dương Thị Giang, chú tại huyện Madrak đã nhờ Thế Anh đứng tên.
Chủ sở hữu một lô đất để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng tại ngân hàng VP Bank với tiền công 60 triệu đồng.
Cho rằng tiền công trả như vậy là ít, cả nhóm đã bàn bạc viết khống một giấy vay tiền thể hiện Thế Anh vay của Vực 1,35 tỷ đồng.
Mục đích khi ngân hàng giải ngân cho Thế Anh và chị Giang cầm tiền ra khỏi ngân hàng thì nhóm này sẽ giàn cảnh gặp Thế Anh đòi nợ.
Tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Chiều ngày 30 tháng 11 năm 2021, khi chị Giang cầm tiền bước ra cửa ngân hàng thì bị nhóm đối tượng này áp sát, gian cảnh và cướp giật lấy đi 940 triệu đồng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại